Diễn biến thị trường bất động sản quý 1 năm 2017 đã cho thấy những dự báo và kỳ vọng vào phân khúc bình dân đã trở thành hiện thực.
Tình hình thị trường khá lạc quan ngay từ những tháng đầu năm, mặc dù có kỳ nghỉ Tết khá dài nhưng giao dịch vẫn giữ được nhịp ổn định.
Tại thị trường Hà Nội, trong quý 1 có khoảng 35 dự án mở bán với hơn 9.000 căn hộ.
Mặc dù phân khúc trung cấp vẫn giao dịch khá nhiều với khoảng 60% tổng nguồn cung mới, nhưng đáng chú ý là số lượng mở bán mới của phân khúc bình dân đã gấp 3 lần so với cùng kỳ của năm 2000.
Tổng số lượng căn hộ bán được trong quý là hơn 6.000 căn. Sức mua được đẩy lên khá tốt nhờ các chính sách ưu đãi, khuyến mại đặc biệt của các chủ đầu tư.
Điểm nhấn và cũng điểm hấp dẫn mang tính rất là phát triển đúng của thị trường bất động sản Việt Nam 2017 là các cái quý tiếp theo.
Khi dần dần xuất hiện những cái nhà ở giá rẻ, đấy mới là cái điểm nhấn mà điểm chuyển, nó định hướng để mà thị trường bất động sản Việt Nam phát triển ngày càng ổn định, bền vững và cũng tiếp cận được dần, gọi giải quyết được dần các cái nhu cầu bức xúc về nhà ở của người dân.
Trong cái năm 2016 thì những cái phân khúc cao cấp cũng đã có những cái giai đoạn rất là sôi động, nhưng mà có lẽ là sang năm nay thì tôi nhìn thấy là cái phân khúc cao cấp là có cái chiều hướng là giảm bớt.
Và cái phân khúc chung và thấp và cái diện tích nhỏ phù hợp với túi tiền của nhiều người thì đang được giao dịch khá là tích cực.
Dự kiến trong thời gian tới, khu vực phía Tây và Tây Nam vẫn là tâm điểm cho nguồn cung toàn bộ các phân khúc.
Các chủ đầu tư trong nước ngày càng quan tâm đến phân khúc bình dân.
Do vậy, trong các quý tới sẽ có nhiều dự án của phân khúc này được chào bán.
Vị trí của các dự án nhà ở thuộc phân khúc bình dân chủ yếu đặt tại khu vực ngoài trung tâm.